Thưa quý vị, sáng nay tại Phủ Chủ tịch, Thủ tướng Phạm Minh Chính chủ trì lễ đón Thủ tướng Vương quốc Campuchia.
Samdech Moha Borvor Thapvatei Hun Manet thăm chính thức Việt Nam từ ngày 11 đến ngày 12 tháng 12 năm 2023.
Theo nghi thức dành cho người đứng đầu chính phủ nước ngoài thăm chính thức Việt Nam.
Đây là chuyến thăm chính thức Việt Nam đầu tiên của Thủ tướng Hun Manet trên cương vị mới.
Góp phần tăng cường hơn nữa mối quan hệ tốt đẹp giữa hai nước Campuchia Việt Nam.
Sau lễ đón, hai thủ tướng đã có cuộc hội đàm.
Hai nhà lãnh đạo bày tỏ hài lòng trước những bước phát triển tích cực trong quan hệ Việt Nam Campuchia thời gian qua.
Trao đổi về phương hướng lớn nhằm thúc đẩy mạnh mẽ quan hệ hợp tác toàn diện Việt Nam Campuchia trong thời gian tới.
Theo đó, hai bên nhất trí tăng cường trao đổi các chuyến thăm và tiếp xúc cấp cao.
Phát huy hiệu quả các cơ chế hợp tác quan trọng giữa chính phủ hai nước.
Tăng cường kết nối, giao lưu giữa thanh niên và lãnh đạo trẻ hai nước.
Cùng phối hợp tổ chức các hoạt động thiết thực để kỷ niệm 45 năm ngày chiến thắng chế độ diệt chủng.
Mùng 7 tháng 1 năm 1979, mùng 7 tháng 1 năm 2024.
Về hợp tác quốc phòng an ninh, hai thủ tướng nhất trí tiếp tục phát huy hai lĩnh vực trụ cột quan trọng này.
Nhằm góp phần duy trì môi trường hòa bình, ổn định ở mỗi nước.
Kiên định nguyên tắc không cho phép bất cứ thế lực thù địch nào sử dụng lãnh thổ nước này để chống lại nước kia.
Tiếp tục triển khai hiệu quả các kế hoạch hợp tác giữa hai bộ quốc phòng và Bộ Công an, Nội vụ hai nước.
Phối hợp chặt chẽ trong công tác quản lý biên giới, ngăn chặn, đấu tranh phòng chống các loại tội phạm xuyên biên giới.
Và cùng nhau hợp tác đối phó với các thách thức an ninh phi truyền thống.
Hoan nghênh việc hai nước cùng Lào sẽ sớm tổ chức giao lưu hữu nghị quốc phòng biên giới Việt Nam Lào Campuchia.
Cấp Bộ trưởng Quốc phòng lần thứ nhất.
Về hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư, hai thủ tướng nhất trí hỗ trợ nhau xây dựng nền kinh tế độc lập, tự chủ.
Hội nhập quốc tế sâu rộng, hiệu quả, tăng cường kết nối hai nền kinh tế.
Cả kết nối về hạ tầng cơ sở và kết nối về thể chế chính sách, đẩy mạnh thương mại song phương.
Phấn đấu đạt mốc kim ngạch thương mại song phương 20 tỷ đô la Mỹ trong thời gian tới.
Nhất trí khuyến khích và tạo điều kiện cho các hoạt động hợp tác đầu tư, kinh doanh của các doanh nghiệp hai nước.
Về hợp tác biên giới, hai thủ tướng hoan nghênh các cơ quan liên quan hai bên đã phối hợp chặt chẽ.
Nhằm tiếp tục duy trì, củng cố đường biên giới hòa bình, ổn định và phát triển, nhất trí tiếp tục phối hợp.
Thúc đẩy việc giải quyết các khu vực thuộc 16% đường biên giới chưa hoàn thành phân giới cắm mốc.
Không ngừng nâng cao hiệu quả hợp tác giữa các lực lượng chức năng và địa phương giáp biên giới hai nước.
Về các lĩnh vực hợp tác khác, hai thủ tướng nhất trí tăng cường chia sẻ kinh nghiệm.
Bồi dưỡng, tập huấn cán bộ của hai nước, đẩy mạnh hợp tác nguồn nhân lực, thúc đẩy tăng cường kết nối giao thông.
Phối hợp với Lào đẩy mạnh các gói du lịch, một hành trình ba điểm đến.
Trao đổi về các vấn đề khu vực và quốc tế, hai nhà lãnh đạo nhấn mạnh tầm quan trọng của việc duy trì hòa bình.
An ninh, ổn định ở khu vực, trong đó có duy trì đoàn kết, lập trường chung và vai trò trung tâm của ASEAN.
Đối với những vấn đề an ninh chiến lược của khu vực, trong đó có vấn đề Biển Đông.
Khẳng định tiếp tục phối hợp chặt chẽ, ủng hộ lập trường của nhau tại các diễn đàn khu vực và quốc tế.
Tiếp tục cùng các nước thành viên ASEAN xây dựng cộng đồng ASEAN.
Tiếp tục tăng cường hợp tác ba nước Campuchia, Lào, Việt Nam.
Ngay sau hội đàm, hai thủ tướng đã cùng chứng kiến lễ ký ba văn kiện hợp tác.
Gồm bản ghi nhớ về hợp tác trong lĩnh vực khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo.
Giữa Bộ Khoa học và Công nghệ Việt Nam và Bộ Công nghiệp, Khoa học, Công nghệ và Đổi mới sáng tạo Campuchia.
Bản ghi nhớ về hợp tác giữa Liên đoàn Thương mại và Công nghiệp Việt Nam và Phòng Thương mại Campuchia.
Bản ghi nhớ về hợp tác giữa Học viện Ngoại giao Việt Nam và Viện Ngoại giao và Quan hệ Quốc tế Campuchia.